Nhân kỷ niệm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam và Ngày hội Quốc phòng toàn dân.
Tại nhà hát quân đội, Cục Tuyên huấn, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam, Bộ Quốc phòng.
Phối hợp với Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị Bộ Công an.
Tổ chức chương trình nghệ thuật mang tên Bài ca nâng bước quân hành.
Bài ca Nâng bước quân hành gồm các tiết mục ngợi ca Đảng, Bác Hồ, truyền thống quân đội nhân dân.
Công an nhân dân, tình yêu quê hương đất nước như tượng đài chiến thắng, người về thăm quê.
Những chiến công thầm lặng, thanh âm người lính, giữ cho cuộc sống bình yên.
Chương trình nghệ thuật quy tụ đông đảo nghệ sĩ, ca sĩ của hai nhà hát, hai lực lượng.
Đây cũng là dịp để nghệ sĩ quân đội và công an nhân dân gặp mặt, biểu diễn những bài ca đi cùng năm tháng.
Tuyên truyền những tác phẩm đã từng đạt giải cao tại các kỳ liên hoan, hội diễn chuyên nghiệp toàn quân.
Toàn quốc về đề tài lực lượng vũ trang đến với công chúng cả nước.
Qua các ca khúc cách mạng, khán giả được cùng nhau ôn lại chặng đường 74 năm xây dựng, chiến đấu.
Trưởng thành của quân đội nhân dân Việt Nam với những chiến công hiển hách.
Cán bộ chiến sĩ quân đội công an hôm nay luôn khắc ghi, tri ân sự hy sinh xương máu của biết bao thế hệ cha anh đi trước.
Luôn nguyện tiếp bước, đóng góp công sức vào sự phát triển, bình yên của đất nước quê hương.